Với người đồng cấp Australia, Singapore và Indonesia nhằm khẳng định chủ trương hợp tác quân sự với các nước quốc gia châu Á-Thái Bình Dương.
Trong bối cảnh chính trường Mỹ sắp bước vào giai đoạn chuyển giao quyền lực.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Mỹ, trong cuộc điện đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Australia.
Ông Christopher Miller đã tái khẳng định mối quan hệ đồng minh song phương.
Nhấn mạnh đây là liên minh không thể phá vỡ.
Hai bên cũng thảo luận về mối đe dọa nghiêm trọng trong khu vực và quốc tế.
Đồng thời nhấn mạnh mục tiêu chung thúc đẩy khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Tự do và rộng mở.
Cùng ngày, ông Mueller cũng đã điện đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Singapore.
Để tái khẳng định cam kết chung với quan hệ quốc phòng song phương.
Ông Miller đánh giá cao việc Singapore hỗ trợ các lực lượng Mỹ tiếp cận khu vực.
Trong cuộc điện đàm trước đó với người đồng cấp Indonesia.
Ông Miller cũng đã trao đổi những ưu tiên đối với quốc phòng song phương.
Trong đó có việc mua sắm và hiện đại hóa quân đội Indonesia. Thưa quý vị, như vậy là.
Rằng buổi lễ nhậm chức của ông Joe Biden sẽ diễn ra theo một cách hoàn toàn khác biệt, không giống như bất kỳ lễ nhậm chức nào trong lịch sử nước Mỹ. Lễ nhậm chức của ông Biden sẽ diễn ra trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn đang hoành hành khắp nước Mỹ.
Đòi hỏi các biện pháp phòng ngừa đặc biệt và người tiền nhiệm đương kim Tổng thống Donald Trump.
Có khả năng sẽ không xuất hiện.
Tương tự như chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2020 khác thường do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Joe Biden được cho là sẽ không giống bất kỳ buổi lễ tuyên thệ nào.
Của lãnh đạo nước Mỹ trong lịch sử hiện đại.
Một số đề xuất đã được nêu trong các cuộc thảo luận bao gồm.
Yêu cầu những người tham gia dự đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội.
Hay xét nghiệm COVID-19 cho những người dự kiến tiếp xúc gần với ông Biden.
Bữa tiệc trưa truyền thống sau lễ tuyên thệ nhậm chức thường được tổ chức.
Tại hội trường Statuary thuộc tòa nhà Quốc hội.
Cùng hoạt động khiêu vũ có thể bị hủy. Đám đông dự lễ nhậm chức.
Và những sự kiện liên quan có khả năng bị hạn chế đáng kể.
Suốt quá trình tranh cử, ông Biden đã tuân thủ các hướng dẫn y tế nhằm kiểm soát đại dịch.
Đây dường như cũng là điều ông muốn thể hiện với người dân vào buổi bình minh nhiệm kỳ của mình.
Tuy nhiên, điều này lại khiến một mục tiêu cấp thiết khác trở nên phức tạp.
Là phải mang lại cảm giác trang trọng như những lễ nhậm chức tổng thống trước đây.
Nhiệm vụ này thậm chí còn quan trọng hơn trong bối cảnh ông Biden phải thiết lập được tính chính danh.
Trước nỗ lực phản đối kết quả bầu cử của Tổng thống Donald Trump.
Ngoài ý nghĩa biểu tượng của chuyển giao quyền lực trong hòa bình.
Lễ nhậm chức của ông Biden còn được coi là cơ hội để đoàn kết đất nước.
Mọi thứ sẽ không giống những lễ nhậm chức trước đây và tôi nghĩ ông Biden sẽ không che giấu điều đó.
Theo tôi, ông ấy sẽ không cố gắng tô hồng tình hình đất nước khi nhậm chức.
Bởi như vậy là cố gắng xoa dịu dư luận một cách sai lầm.
Một trong những khía cạnh bất thường nhất có thể xảy ra là sự vắng mặt của Tổng thống Trump.
Các cố vấn của ông Biden cho rằng ông chủ Nhà Trắng sẽ không dự lễ tuyên thệ của người kế nhiệm.
Và lễ nhậm chức có thể được chuyển hoàn toàn thành hình thức trực tuyến.
Chắc chắn sẽ có sự thay đổi.
Rõ ràng đây sẽ không phải là kiểu lễ nhậm chức như chúng ta từng thấy trước đây.
Mục tiêu của chúng tôi là cố gắng tổ chức một lễ nhậm chức tôn vinh tầm quan trọng.
và tính biểu tượng của sự kiện, nhưng đảm bảo không khiến virus lây lan.
Bất chấp những thay đổi, đội ngũ của ông Biden được cho là vẫn muốn tận dụng nguồn năng lượng.
Mà đông đảo người dân đã thể hiện.
Sau khi truyền thông tuyên bố ông Biden đắc cử Tổng thống Mỹ.
Với những bữa tiệc bùng nổ trên đường phố hay màn trình diễn ánh sáng ở Wilmington.
Có nhiều cách tổ chức, điều quan trọng nhất là vừa đảm bảo an toàn.
Vừa tạo ra tiếng nói chung cho quốc gia, tránh làm bất cứ điều gì thiếu trách nhiệm.
Tôi không mong gì hơn một lễ nhậm chức tuyệt vời và đông đúc mà ông ấy xứng đáng nhận được.
Tuy nhiên, viễn cảnh đó sẽ không xảy ra bởi lễ nhậm chức của ông Biden.
Là nhằm thể hiện sự lãnh đạo và làm gương cho công chúng Mỹ.
Ông Biden chưa chỉ định một ủy ban nhậm chức tổng thống.
Nhóm giúp lên kế hoạch tổ chức các sự kiện bên lề lễ tuyên thệ.
Trong khi đó, các nghị sĩ quốc hội đã họp nhiều tháng để chuẩn bị cho sự kiện.
Chưa rõ các cựu tổng thống sẽ tham dự hay chỉ chứng kiến lễ nhậm chức từ xa.
Bởi nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo truyền thông, Chánh án Tòa án tối cao Mỹ sẽ chủ trì nghi thức tuyên thệ tại lễ nhậm chức.
Nhưng năm nay điều này cũng chưa được làm rõ.
Dù vậy, bất chấp khó khăn do đại dịch, các cố vấn và đồng minh của ông Biden.
Vẫn hy vọng vào sự thành công của lễ nhậm chức, dù quy mô có lẽ nhỏ hơn nhiều so với trước đây.
Tôi nghĩ chúng ta có thể phải giãn cách xã hội, nhưng dù giãn cách hay ở cùng nhau.
Đó vẫn sẽ là một bữa tiệc tuyệt vời. Hãy đeo khẩu trang và rửa tay.
Tiếp tục những thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Tại Hàn Quốc, số ca nhiễm COVID-19 mới ở nước này đã tăng trở lại ngưỡng hơn 300 ca một ngày.
Bất chấp việc cơ quan chức năng nâng mức giãn cách xã hội ở khu vực thủ đô Seoul.
Và vùng phụ cận. Trong khi đó, thì Nga vừa tiếp tục công bố thông tin tích cực về vaccine do nước này phát triển.
Theo đó, thì vaccine Sputnik V của Nga cho hiệu quả lên tới 95.
Dự kiến sẽ có giá thành rẻ hơn so với các loại vaccine khác.
Số liệu do Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc công bố ngày 24 tháng 11 cho thấy.
Đã có thêm 349 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó có 320 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Hàn Quốc lên hơn 31.300 ca.
Cơ quan trên cũng đã chính thức đưa ra cảnh báo về làn sóng lây nhiễm thứ ba xuất phát từ các địa điểm tư nhân.
Cơ sở công cộng, bệnh viện và doanh trại quân đội. Do nhiều người trong số này không có triệu chứng đặc biệt.
Nên đã gây thêm khó khăn cho nỗ lực phòng chống dịch bệnh.
Cơ quan phòng ngừa dịch bệnh của Hàn Quốc khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác cao độ.
Không tụ tập đông người, hạn chế các hoạt động bên ngoài trong bối cảnh kỳ thi đại học của nước này đang tới gần.
Bất chấp gia tăng số ca mắc COVID-19 kỷ lục với 168 ca mắc COVID-19 mới trung bình mỗi ngày.
Người dân Mỹ vẫn đang đổ xô đến các sân bay. Riêng trong ngày 22 tháng 11, khoảng 1 triệu hành.
Khách đã đi qua cổng an ninh sân bay, con số cao nhất kể từ tháng 3. Hiệp hội ô tô Mỹ ước tính.
Triệu đến 50 triệu người sẽ di chuyển trên đường cao tốc trong kỳ nghỉ lễ Tạ ơn. Dù các
Quan chức chính quyền bang cũng đã tái thực thi một loạt các hạn chế trong những tuần gần đây để.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh, song số ca mắc COVID-19 vẫn gia tăng, khiến cho nhiều bệnh viện.
Trở nên quá tải. Theo kết quả phân tích lần thứ hai những dữ liệu về thử nghiệm lâm sàng.
Vaccine ngừa COVID-19 của Nga Sputnik V đã cho hiệu quả lên tới 95%. Dữ liệu thử nghiệm lâm sàng mới.
Được công bố dựa trên kết quả 39 trường hợp được xác nhận nhiễm virus và trong số 18.794 bệnh nhân.
Được tiêm cả hai mũi. Vaccine Sputnik V có hiệu quả lên tới 91,4% vào ngày 28 và hơn 95% hiệu quả vào.
Ngày thứ 42. Theo quỹ đầu tư trực tiếp của Nga, nước này sẽ bán vaccine thấp hơn các nước khác.
Malaysia vừa quyết định đóng cửa theo giai đoạn đối với 28 nhà máy sản xuất găng tay cao su của.
Top Glove tại thị trấn Kapar, tỉnh Klang. Bộ trưởng cấp cao Malaysia Yaakob cho biết chỉ trong ngày 23.
Có hơn 1.000 ca mắc COVID-19 được ghi nhận. Vì vậy, các nhà máy sẽ đóng cửa theo giai đoạn để công.
Nhân tại đây được xét nghiệm. Trước đó, hãng này cũng đã tạm ngừng sản xuất tại 16 cơ sở ở Meru.
Ngày 18 tháng 11, 12 cơ sở còn lại ở Meru vẫn hoạt động nhưng với công suất hạn chế. Hiện việc sàng lọc những
Công nhân và nhân viên còn lại của các nhà máy ở Meru đang được tiếp tục triển khai. Tất cả các.
Biện pháp phòng ngừa dịch bệnh cần thiết được thực hiện nghiêm ngặt. Và thông tin vừa rồi cũng đã.